Cuối năm cũng là thời điểm nhu cầu mua sắm và tiêu thụ hàng hóa của người dân tăng cao.
Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm cũng được quan tâm chú trọng nhiều hơn.
Tuy nhiên có một thực tế, đó là khi một cơ sở sản xuất chế biến thực phẩm bẩn ở làng nghề nào đó.
Bị phát hiện và xử lý thì khả năng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến việc kinh doanh buôn bán.
Của các hộ dân khác trong làng nghề.
Sự việc một con sâu làm dầu nồi canh đã khiến cho không ít người phải lao đao.
Khi người tiêu dùng quay lưng mặc dù họ không phải là người kinh doanh thực phẩm bẩn.
Năm 2018, người ta phát hiện một vài hộ dân ở huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chế biến cá khô bẩn có tẩm ướp hóa chất độc hại.
Ngay lập tức cơ sở bị dừng hoạt động.
Hậu quả sau đó là người tiêu dùng quay lưng, cả làng nghề nổi tiếng trăm năm bị lao đao.
Cá làm ra bán không ai mua, bà con nước mắt ngắn dài.
Báo chí truyền thông khi đó lên án mạnh mẽ hành vi chế biến cá khô có tẩm thuốc trừ sâu.
Cũng khó trách bởi sau quá nhiều vụ sản xuất kinh doanh thực phẩm bẩn bị phanh phui.
Người tiêu dùng đã cảnh giác và khó tính hơn khi họ bị lừa tiêu thụ thực phẩm bẩn.
Tuy nhiên, sự việc diễn ra cũng cần có góc nhìn khách quan đa chiều, không thể quy chụp hay đánh đồng toàn bộ.
Trên thực tế, chỉ một hai cơ sở sản xuất cá khô có tẩm hóa chất độc hại.
Không phải toàn bộ hộ dân sản xuất, kinh doanh cá khô ở làng nghề đất đỏ đều làm thực phẩm bẩn.
Một con sâu làm dầu nồi canh, vô tình đã ảnh hưởng đến thương hiệu hàng trăm năm của một làng nghề nổi tiếng.
Kéo theo đó là kinh tế của bà con, cá bán không ai mua, đời sống vất vả, khó khăn hơn. Qua cái thời điểm đó nó ngưng lại một lúc kéo giới luôn á, là có nghĩa là không buôn bán gì được hết. Mà bây giờ thì cũng đỡ đỡ.
Trước là đã kể như là kiệt quệ luôn á. Nào giờ tôi không có vậy, người nào làm có người thầu chứ ta không có mà vô đủ cả nắm mà ta không mua của mình. Tương tự ở những làng nghề khác, khi một hộ dân sản xuất kinh doanh thực phẩm bẩn bị phát hiện.
Danh tiếng của cả làng nghề sẽ bị ảnh hưởng, sản phẩm rất khó để tiêu thụ.
Không thể trách người tiêu dùng bởi họ phải tự bảo vệ mình.
Có người từng nhận định, khi có ngộ độc xảy ra hay việc sản xuất thực phẩm bẩn bị phát hiện.
Thì người đứng đầu địa phương phải chịu trách nhiệm.
Để hoàn thiện một cái cơ chế về quản lý an toàn thực phẩm.
Thì chúng ta phải có thời gian, bản thân các cái trách nhiệm của các cái người sản xuất kinh doanh.
Mà không thực hiện nghiêm túc, mà không có sự thêm vào đó.
Không có cái sự quyết liệt của chính quyền địa phương.
Thì không có thể bộ ngành nào hoặc cơ quan nào có thể giải quyết được.
Tuy nhiên, dù trách nhiệm thuộc về ai thì thiệt hại vẫn là người tiêu dùng.
Và những hộ dân làm ăn chân chính khác trên cùng làng nghề địa phương.
Chỉ mong người tiêu dùng cần có cái nhìn khách quan đa chiều hơn.
Và người kinh doanh nên tự ý thức giữ chất lượng sản phẩm của mình làm ra.
Lợi nhuận trước mắt có thể đánh đổi.
Cả thương hiệu uy tín, khi người tiêu dùng quay lưng, khả năng lấy lại lòng tin là rất khó khăn.